Phiên xét xử vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Được tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trong đó thẩm vấn làm rõ hành vi của các bị cáo trong việc sử dụng 100% nguồn vốn của Mobile Phone.
Để thanh toán tiền mua AVG.
Không đúng với nội dung khi xây dựng dự án là sử dụng 30% vốn tự có.
Và 70% vốn vay cũng như là xét hỏi các bị cáo về các khoản tiền hối lộ.
Theo cáo trạng, quá trình thanh toán tiền mua AVG.
Các bị cáo nguyên là những cán bộ lãnh đạo của Mobifone.
Đã không thanh toán theo tỷ lệ 30% 70% như khi Mobifone xây dựng dự án.
Mà sử dụng hoàn toàn 100% nguồn vốn của Mobifone để thanh toán cho AVG.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Khai tại tòa, bị cáo Phạm Thị Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Mobifone.
Do phải rút tiền tiết kiệm trước hạn để thanh toán nên tiền lãi bị thiệt hại do rút trước hạn là 115 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định trách nhiệm chính hành vi này thuộc về Hội đồng thành viên và Ban Tổng Giám đốc Mobifone.
Dù đã bác lời khai của nhiều bị cáo khác về việc phân công cán bộ tham gia dự án.
Việc được Phạm Nhật Vũ hối lộ 3 triệu đô, chiều nay cựu Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son đã nhận tội.
Ông Son cũng thừa nhận đã chỉ đạo ông Trương Minh Tuấn ký quyết định phê duyệt dự án.
Và sau này nhận thức ra rằng việc ký này là vi phạm luật đầu tư công.
Về giá mua gần 8.900 tỷ đồng, ông Son nói lúc đó không nghĩ là cao hay thấp.
Vì tất cả lãnh đạo Mobifone đã đồng ý với con số này.